Giới chức y tế thành phố Vũ Hán, miền Trung Trung Quốc vừa cho biết tỉnh này tiếp tục ghi nhận thêm một trường hợp tử vong do nhiễm bệnh viêm phổi lạ.
Đây là ca tử vong thứ ba tại Trung Quốc liên quan đến virus corona.
Tính đến thời điểm hiện tại, Vũ Hán có 198 người bị chuẩn đoán mắc bệnh viêm phổi lạ.
Trong số này có 136 ca nhiễm mới chỉ riêng trong 2 ngày cuối tuần qua.
Ngoài ra, ba trường hợp khác nhiễm corona đã được ghi nhận ở thủ đô Bắc Kinh và tỉnh Quảng Đông.
Chính quyền thành phố Vũ Hán cho biết nguy cơ lây nhiễm từ người sang người là tương đối thấp và có thể phòng ngừa được và ngăn chặn được.
Tuy nhiên, dư luận gia tăng lo ngại trước kỳ nghỉ Tết Nguyên đán ở Trung Quốc, khi hàng trăm triệu người đi lại trên khắp cả nước có thể khiến virus lây lan sang các khu vực khác của nước này.